Sau hơn một tháng xảy ra trận lũ lịch sử gây ra nhiều thiệt hại nặng nề cho huyện Trạm Tấu, Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ ở phía tây tỉnh Yên Bái.
Các cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân vùng lũ huyện Văn Chấn vẫn đang tích cực triển khai các hoạt động khắc phục hậu quả bão lũ.
Mặc dù đời sống nhân dân vùng lũ đã cơ bản ổn định, tuy nhiên việc khôi phục đất sản xuất, tu sửa các công trình phúc lợi vùng lũ cần khoảng thời gian nhất định. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Gia đình bà Hà Thị Sương, thôn Viền Công, xã Hạnh Sơn, căn nhà mà hai vợ chồng bà tích cóp bao năm xây dựng chưa đầy hơn một năm đã bị dòng nước lũ cuốn trôi.
Tài sản, đàn gia súc không còn thứ gì.
Từ sự hỗ trợ của nhà nước, của làng xóm và chính quyền xã.
Bố trí đất để dựng lại căn nhà mới, bắt đầu một cuộc sống mới.
Cứng nhất là cảm ơn ở trên tỉnh, trên xã nó giúp đỡ thì tìm đất cho ở thì cứng nhất là cảm ơn.
Và bây giờ thì cảm ơn được cái đất ở rồi thì bây giờ cô chú thì làm nghĩ thế nào thì phải lo là được làm cái lều vợ chồng già ở với nhau.
Còn gia đình chị Lò Thị Màn ở bản Ngoa có trên 600 mét vuông ruộng cấy lúa.
Chưa thu hoạch đã bị đất cát vùi lấp mất hoàn toàn.
Hiện nay chị Màn cùng những người thân trong gia đình khắc phục mảnh đất sản xuất bằng cách hớt bỏ toàn bộ đất cát trên mặt.
Diện tích đất cát ít thì chị Màn trồng ngô lấy cây làm thức ăn cho trâu bò.
Đất bùn này là phải múc đi hết mới cấy được.
Nhưng mà là không chưa kịp thì là trồng ngô, gia đình trồng ngô, trồng ngô cho trâu ăn.
Cỏ trâu cỏ trồng này nó trôi đi hết này.
Trong trận lũ tháng 10 vừa qua, xã Phúc Sơn có 26 nhà bị cuốn trôi, bị sập hoàn toàn, gần 50 hectare đất ruộng.
Huyện Văn Chấn đã chỉ đạo xã Phúc Sơn bố trí đất ở cho 26 hộ.
Hiện các hộ đang làm nhà ở và các công trình phụ trợ.
Còn đối với những diện tích đất nông nghiệp đã bị vùi lấp thì tuyên truyền vận động nhân dân.
Khắc phục bằng cách dùng máy xúc, nhân công lao động, vận chuyển cát ra khỏi diện tích ruộng.
Đến thời điểm này thì là cũng.
Cơ bản các hộ cũng đã có sự chủ động và cũng đang huy động vận động anh em họ hàng để giúp đỡ để xây dựng cái nhà cửa.
Thì là theo cái kế hoạch của xã thì là tập trung chỉ đạo các cái hộ, đặc biệt là 26 hộ.
Này thì về cái khu tái định cư hiện nay đã có đất ở thì là sẽ tập trung thực hiện cái nhà để trong cái tháng 11 này là phải cơ bản là hoàn thành.
Và sớm vào cái ổn định cuộc sống.
Cơn lũ dữ đi qua, chính quyền địa phương cùng với nhân dân địa phương đang tập trung mọi nguồn lực để làm nhà ở.
Khôi phục đất sản xuất và sửa chữa các công trình phúc lợi nhằm sớm ổn định cuộc sống cho bà con nơi đây.